Khó khăn, vất vả, áp lực là vậy nhưng các trinh sát vẫn chấp nhận kể cả những lời thị phi để miệt mài ngày đêm bám đuổi đối tượng chờ ngày cất lưới.
Vậy quá trình đó đã diễn ra như thế nào? Những tình huống bất ngờ mà lực lượng chức năng sẽ gặp phải ra sao?
Cùng những kế hoạch bí mật để bóc gỡ đường dây ma túy này.
Đó sẽ là những câu hỏi được chúng tôi giải đáp trong kỳ 2 của chương trình sắp tới.
Xin được tạm biệt và hẹn gặp lại.